Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng nằm trong đường dây mua bán, tàng trữ trái phép 14 bánh heroin và hơn 1 kg ma túy tổng hợp mà đơn vị này vừa triệt phá.
Ngày 27 tháng 3, tại khu vực ngã tư phố Thanh Nhàn, Kim Ngưu, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, tổ công tác của công an quận Hai Bà Trưng kiểm tra Phan Thu Hoài.
Trú tại khu đô thị Vinhomes Ocean Park, huyện Gia Lâm, phát hiện thu giữ một hộp giấy bên trong chứa 891,16 gam ketamin.
Tại cơ quan công an, Hoài khai nhận số ma túy trên mua về với mục đích bán lại kiếm lời.
Mở rộng điều tra, công an quận Hai Bà Trưng bắt giữ thêm 4 đối tượng Trần Văn Huy, Nguyễn Thị Thanh Huyền, Trần Thị Chiến và Đỗ Duy Phong.
Tổng số vật chứng thu giữ trong vụ án gồm 14 bánh heroin, 69,356 gam ma túy tổng hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Thu Hoài.
Trần Văn Huy và Nguyễn Thị Thanh Huyền về tội mua bán trái phép chất ma túy, Trần Thị Chiến về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đỗ Duy Phong về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy và đang tiếp tục điều tra.